Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ việc có dấu hiệu lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra xác định một số đối tượng đã lợi dụng vị trí công tác để thực hiện hành vi gian dối, chiếm đoạt tài sản.
Của Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức với số tiền đặc biệt lớn.
Ngày mười tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Một. Trần Văn Long, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Truyền thông Du lịch Việt.
Có trụ sở chính tại thành phố Hồ Chí Minh và chi nhánh tại thành phố Hà Nội. Hai.
Bùi Thị Hồng Giang, luật sư, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia và Cộng sự.
Trụ sở chính tại thành phố Hà Nội và chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Duy Tuấn, kinh doanh tự do.
Lê Thanh An, trú tại phường Phú Thuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Bùi Trung Kiên, trú tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Ngọc Triệu, chú tại xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điều 355 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm.
sau khi viện kiểm tra công ty hồ chí minh
Kiểm sát nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Tòa án nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa xét xử lưu động về tội chống người thi hành công vụ.
Đối với hai bị cáo là Ma Văn Thanh và Ma Văn Thư cùng chú tại xóm Tổng Phườn, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Thanh và Thư là hai bố con.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 9 năm 2021, tổ công tác công an huyện Bảo Lâm đang thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, giải tỏa hoạt động khai thác vàng trái phép tại doanh nghiệp tư nhân Nguyễn Đông.
Điểm Lũng Vài, xóm Khâu Cà, xã Nam Quang. Mặc dù công an huyện và dân quân xã đã giải thích yêu cầu người dân.
Rời khỏi khu vực.
Nhưng hai bố con Thanh và Thư không chấp hành, có lời lẽ kích động, lôi kéo người dân, dùng xẻng tấn công.
Lực lượng chức năng khiến hai đồng chí công an bị thương. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án phạt.
Ma Văn Thanh 12 tháng tù, Ma Văn Thư 15 tháng tù giam.
Liên quan đến vụ bé gái bị sát hại trên núi ở An Giang, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Phước Tân, sinh năm 1900.
Trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về các hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi và giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày ba tháng mười một, tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tân có quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái anh Đăng sinh năm 2009.
Vào chiều ngày năm tháng mười một, Tân nói với cháu bé sẽ mua điện thoại cho cháu học online.
Đến khoảng 14 h ngày sáu tháng 11, sau khi nhậu, Tân điều khiển xe mô tô.
Chở cháu bé về nhà Tân ở trên núi Cấm thuộc xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Tại đây Tân đã quan hệ tình dục với cháu bé.
Vào sáng hôm sau ngày 7 tháng 11, Tân chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên.
Rồi dẫn lên núi giết chết.
Sau khi gây án, Tân điều khiển xe về đến khu vực phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc.
Thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân quanh co không thừa nhận.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ đấu tranh, đến sáng ngày tám tháng 11, Tân đã thừa nhận.
Và chỉ nơi Tân thực hiện hành vi giết cháu bé.
Được biết, Tân từng có một tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Ngày 1 tháng 9 năm 2020, Tân chấp hành án xong trở về địa phương thì tiếp tục tái phạm.
Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ vào cuộc, sáng nay, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng là thủ phạm gây.
Ra vụ cướp giật tài sản của một người dân trên địa bàn.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Quang Nam, 24 tuổi, quê tại tỉnh Thanh Hóa.
Tạm trú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Theo thông tin trình báo của ông Trần Quang Bình, 49 tuổi, trú tại địa phương.
Vào sáng ngày 11 tháng 11, khi đang ngồi ăn sáng tại một quán ở đường Võ An Ninh.
Phường Hoa Xuân và có để ví trên bàn ăn thì bị một thanh niên tiến đến giật lấy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ khẩn trương vào cuộc.
Và chưa đầy một tiếng sau đã truy tìm ra tung tích của thủ phạm.
Khám xét tại nơi ở của Bình, lực lượng công an phát hiện một ví da bên trong có 3 triệu đồng.
Và nhiều giấy tờ mang tên Trần Quang Bình.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bổ sung vụ án, khởi tố bị can Phan Thị Hoa.
Tên gọi khác là Lợi, sinh năm 1978, trú tại thôn Lạc Nghiệp 2, xã Cà Ná, huyện Thuận Nam.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Từ đầu tháng 5 năm 2021, Phan Thị Hoa đã 5 lần mua vật liệu nổ gồm 500 kíp nổ và 50 mét dây.
Cháy chậm của Nguyễn Thị Quân, sinh năm 1975, trú tại phường Đông Hải để bán lại cho một số người.
Dân đi biển trên địa bàn xã Cà Ná kiếm lời. Liên quan đến vụ án này, Quân đã bị khởi tố và bắt.
Tạm giam để phục vụ công tác điều tra vào tháng 7 năm 2021. Năm 2008, cả hai đã bị Tòa án Nhân dân huyện.
Phước, tỉnh Ninh Thuận, xử phạt án treo về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Triệt phá 18 vụ, bắt giữ 92 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Vào thời điểm càng về cuối năm, dự báo tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng. Công an huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái đang triển khai các biện pháp.
Nhằm kìm giữ và ngăn chặn loại tội phạm này. Mới đây nhất, tại thôn Cáp Con, xã Viễn Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác đội điều tra tổng hợp công an huyện Văn Yên phối hợp với công an xã Viễn Sơn đã phát hiện.
Bắt quả tang một nhóm 9 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, được thua bằng tiền.
Thu giữ tại chỗ gần 30 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật liên quan.
Dương Văn Quyền tổ chức rủ nhau đi cắt quân thì đi đánh bạc xóc đĩa.
Thì trong lúc đánh vay tiền thư ký 1 triệu mất 100 tiền đuôi đít, còn xe cầm thua hết cầm xe cộ.
Là cũng 1 triệu mất 100. Trong quá trình đánh bạc từ lúc hơn 1 giờ đánh tầm 1 tiếng.
Cơ quan công an ập đến vây bắt. Theo số liệu.
Thống kê từ đầu năm đến nay, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã triệt phá 18 vụ, bắt giữ 92 đối tượng phạm tội.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, thu giữ hơn 64 triệu đồng và các tăng vật.
Đã khởi tố 6 vụ, 34 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 12 vụ, 58 đối tượng.
Phạt tiền hơn 56 triệu đồng nộp ngân sách nhà nước.
Có thể thấy, bên cạnh tội phạm đánh bạc truyền thống, lợi dụng các địa bàn xa trung tâm.
Khu vực rừng núi tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới.
Thì hiện nay các đối tượng đánh bạc sử dụng mạng internet, mạng viễn thông.
Gồm các hình thức lô đề, cá độ bóng đá, lợi dụng các trò chơi điện tử như máy bắn cá để đánh bạc.
Trong năm 2021 thì trên địa bàn huyện Văn Yên thì xuất hiện hai loại hình về hình thức đánh bạc.
Nó gồm là đánh bạc với hình thức ghi số lô số đề, hai là đánh bạc bằng hình thức đánh sóc đĩa.
Đối với hình thức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Thì các đối tượng càng ngày càng tinh vi hơn và có những hình thức sử dụng hơn so với cả trước đây là.
Đánh bạc người ta có thể là chỉ ghi bằng bàn giấy hoặc là viết.
Bây giờ người ta sử dụng điện thoại, sử dụng các ứng dụng như Zalo, Facebook.
Để làm với mục đích là để ngăn chặn cơ quan chức năng phát hiện.
Từ hàng loạt vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc do lực lượng chức năng triệt phá vừa qua.
Cho thấy nạn cờ bạc đang ở mức rất cần báo động.
Cờ bạc không chỉ bó hẹp trong phạm vi địa phương.
Mà còn sử dụng công nghệ cao diễn ra trên không gian mạng.
Gây ra hệ lụy và hậu quả đối với đạo đức, trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới thì dự báo là cuối năm 2021 thì tình hình tệ nạn cờ bạc này có thể là vẫn là tiếp tục diễn biến.
Vậy đội cảnh sát hình sự cũng đã đưa ra các biện pháp để làm sao là ngăn ngừa phòng chống.
Loại tội phạm tệ nạn cờ bạc này tập trung cử các lực lượng.
Trinh sát của đội xuống các địa bàn, đặc biệt là các địa bàn trọng điểm mà có các đối tượng.
Thường xuyên có biểu hiện hoạt động phạm tội cờ bạc để tìm cách nắm bắt các thông tin.
Nếu phát hiện thì nhanh chóng đấu tranh triệt phá hoặc là vô hiệu hóa các tụ điểm cờ bạc.
Tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân.
Để người dân nắm bắt về phương thức hoạt động và tác hại của tội phạm tệ nạn cờ bạc.
Tệ nạn cờ bạc dẫn tới nhiều hệ lụy cho.
Xã hội làm gia tăng nhiều loại tội phạm khác như cho vay nặng lãi, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự và bức xúc trong xã hội.
Vì vậy, thời gian tới, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục nỗ lực.
Quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm cờ bạc ra khỏi địa bàn, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng gần đây thì nhiều đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giao dịch qua các cuộc điện thoại có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó thì nhiều đối tượng giả danh cơ quan chức năng hoặc cho vay tiền với lãi suất thấp.
Lời mời hấp dẫn để nhiều người sập bẫy.
Trước thực trạng này thì cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần cảnh giác với những cuộc điện thoại lừa đảo.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Bị can Lưu Bá Ngọc sinh năm 1996 tại thành phố Hạ Long vừa bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo báo cáo vụ việc, Ngọc quen với Ngô Sĩ Hiệp khi cùng bị nhốt tại trại tạm giam công an tỉnh Hải Dương.
Sau khi ra tù, không có công ăn việc làm, Ngọc đã nảy sinh ý định gọi điện thoại cho người thân của Hiệp để lừa một khoản tiền.
Và Hero. Hiện công an thị xã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Cai Lậy đang tạm giữ hình sự đối tượng Trương Văn Trọng và số thuốc lá điếu nhập lậu để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật. Với phương châm cắt ngọn, tỉa cành, cưa thân, đào gốc và tróc rễ là quyết tâm.
Mà không để tội phạm hoạt động lộng hành, thời gian qua Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tập trung lực lượng điều tra xử lý các băng nhóm côn đồ trên địa bàn.
Góp phần bảo đảm an ninh chính trị và trực tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là nhóm đối tượng gồm Đặng Quốc Quang sinh năm 1999, Phạm Trường Hải sinh năm 2001.
Nguyễn Phú Quý sinh năm 1999, Trương Tiến Nghĩa sinh năm 2002 và Lê Hoàng Duy sinh năm 2001.
Cả năm trú tỉnh Đồng Nai, mới bị công an huyện Nhân Trạch triệt phá.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi có tổ chức, chỉ trong một thời gian ngắn.
Các đối tượng đã gây ra một vụ giấy danh công an cướp tài sản.
Chín vụ cướp giật tài sản và 10 vụ trộm cắp tài sản, ước tính tổng thiệt hại lên đến trên 336 triệu đồng.
Trong thời gian gần đây thì là tội phạm hoạt động với tính chất là rất là liều lĩnh.
Bởi vì các đối tượng ở đây là những người thập phương ở nơi trên địa bàn của đất nước.
Về đây để sinh sống và làm việc, cho nên là cái việc mà các đối tượng hoạt động thường là có sự cấu kết.
Như là các đối tượng cùng đồng hương hoặc là làm chung những công việc làm trên địa bàn.
Như cơ khí rồi công nhân từ các nơi khác có thể là quen biết.
Từ đó khi mà để mà làm đấu tranh những băng nhóm này rất khó khăn.
Trong quá trình truy xét về cái nhân thân của các đối tượng.
trong chín tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một toàn tính đồng nai phát hiện triệt phá năm mươi hai băng nhóm
Bắt 420 đối tượng phạm tội về hình sự.
So với cùng kỳ năm 2020, phát hiện ít hơn 80 vụ với 400 đối tượng.
Triệt phá năm băng nhóm với 29 đối tượng vi phạm về ma túy.
Một băng nhóm với 26 đối tượng vi phạm về kinh tế.
Đặc biệt về tội phạm liên quan hoạt động tính dụng đen.
Toàn tỉnh đã phát hiện xử lý 5 vụ với 10 đối tượng.
Khởi tố ba vụ với 10 bị can.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Chỉ tính riêng huyện Nhân Trạch từ đầu năm đến nay.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh triệt phá 8 băng nhóm.
Với 82 đối tượng tội phạm với đầy đủ các loại hành vi vi phạm pháp luật khác nhau.
Như cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Chúng tôi đã đảm bảo đấu tranh triệt để đối với các loại tội phạm.
Đặc biệt là các loại tội phạm hoạt động của băng nhóm tổ chức.
Chúng tôi đã triệt phá được nhiều băng nhóm hoạt động có tổ chức.
Như là bảo kê, cho vay lãi nặng, rồi tín dụng đen.
Đặc biệt là đấu tranh với các loại tội phạm về ma túy, tham nhũng.
Dự báo là tình hình tội phạm băng ổ nhóm sẽ có xu hướng là gia tăng.
Do đó là lực lượng công an thể hiện tinh thần quyết liệt.
Phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ vừa kết hợp tuyên truyền.
Vừa kết hợp nghiệp vụ qua các biện pháp trinh sát.
Nắm địa bàn, nắm tình hình và đưa ra các kế hoạch phòng ngừa.
Triển khai đến công an tất cả các đơn vị địa phương.
Cũng như các cơ quan ban ngành đoàn thể.
Tuyên truyền nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Trong việc bảo vệ tài sản cũng như là tố giác tội phạm.
Cung cấp các thông tin cho lực lượng công an để đấu tranh.
Phòng chống tội phạm băng ổ nhóm có hiệu quả.
Việc đấu tranh làm tan rã các băng nhóm tội phạm.
Luôn được lực lượng công an tỉnh Đồng Nai thực hiện quyết liệt.
Nên đến nay, các băng nhóm tội phạm không còn lộng hành như trước.
Tránh việc hình thành những điểm nóng và an ninh trực tự.
Góp phần gìn giữ trực tự an toàn xã hội.
Tạo nên sự an tâm tin tưởng của người dân.
về công tác phòng chống tội phạm của lực lượng công an đồng nai nói riêng